Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, Ubnd tp Đà Nẵng vừa có công văn yêu cầu các sở ban ngành địa phương.
Và các hội đoàn thể, các cơ quan tập trung giả soát, hoàn thiện các quy trình, phương án phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời thực hiện tốt thông điệp 5K trong tình hình mới theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Người đứng đầu các sở ban ngành địa phương, hội đoàn thể chịu trách nhiệm xem xét dừng các hoạt động.
Sự kiện có tập trung đông người trong phạm vi quản lý khi không cần thiết, bảo đảm thực hiện chống dịch theo đúng quy định.
Đặc biệt liên tục ra soát, đánh giá nguy cơ lây nhiễm COVID-19 tại cơ sở y tế theo bộ tiêu chí bệnh viện an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Và các dịch bệnh truyền nhiễm, bảo đảm hoạt động khám chữa bệnh an toàn.